Liên tiếp xuất hiện các ca F trên địa bàn xã vùng cao Trà Phong, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Công an huyện Trà Bồng hiện đang siết chặt kiểm soát người ra vào xã Trà Phong để ngăn chặn mọi nguồn lây nhiễm, khẩn trương khoanh vùng dập dịch.
Nơi bà con đồng bào thiểu số dân tộc Co sinh sống.
Chốt kiểm soát y tế được đặt ngay vị trí cửa ngõ ra vào xã Trà Phong.
Tất cả người và phương tiện qua lại đều được kiểm soát chặt chẽ.
Ai có đủ giấy tờ theo yêu cầu mới được qua chốt.
Khi có người ra vào chốt thì phải chào hỏi.
Thứ hai, hỏi lý do họ đến, nơi họ xuất phát và địa điểm họ đến.
Thứ ba là hỏi các giấy tờ tùy thân và các giấy tờ khác như giấy đi đường, giấy ra viện hoặc các giấy tờ mà theo quy định tại của tỉnh, của huyện đã đặt ra.
Ubnd huyện Trà Bồng cũng đã ra quyết định phong tỏa.
Ngày đối với ba thôn ở xã Trà Phong là thôn Trà Niêu, Trà Nga và Gò Rô, gồm 814 hộ dân với hơn 3.260 người.
Lực lượng công an tăng cường các biện pháp giám sát, kiểm soát và đảm bảo an sinh cho người dân vùng phong tỏa.
Thứ nhất là ban chỉ đạo phòng chống Covid của huyện đã họp và chỉ đạo cho trung tâm chỉ huy huyện và tăng cường cái việc kiểm soát người ra vào huyện.
Thứ hai là có những biện pháp y tế nó cần thiết và quyết liệt.
Thứ nhất là kiểm soát những người và phương tiện vào trong huyện là phải có kết quả âm tính mới được vào huyện.
Thứ hai là phải đảm bảo cái 5K trong quá trình sinh hoạt và đời sống của bà con nhân dân.
Và trong cái vùng phong tỏa và khu cách ly phải đảm bảo cái quy định phòng chống dịch của huyện đã đặt ra.
Về tiếp tục tuyên truyền bà con thực hiện tốt những cái vấn đề mà khuyến cáo của ngành y tế.
Và tập trung là lo.
Đời sống cho bà con nhân dân, an sinh xã hội cũng như là cái lương thực thực phẩm, nhu yếu phẩm của vùng cách ly phong tỏa.
Để mà cho bà con yên tâm để mà thực hiện cái quy trình phòng chống dịch của huyện.
Tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Việc kiểm soát chặt chẽ người ra vào địa bàn xã Trà Phong sẽ góp phần chặn đứng các nguồn lây nhiễm.
Tạo điều kiện thuận lợi cho việc khoanh vùng truy vết và dập dịch tại ổ dịch địa bàn vùng cao này.